Rút khỏi thỏa thuận này. Tại phiên thảo luận chuyên đề về phụ nữ, các nhà lãnh đạo nhấn mạnh bình đẳng giới và trao quyền phụ nữ đóng vai trò quan trọng hướng tới tăng trưởng bền vững và bao trùm.
Các nước G20 khẳng định phấn đấu thu hẹp khoảng cách về lao động, việc làm giữa phụ nữ và nam giới còn 25% đến năm 2025.
Cam kết tăng cường giáo dục đào tạo cho học sinh nữ, nhất là các kỹ năng số để đáp ứng các yêu cầu của việc làm mới trong tương lai.
Tiếp tục triển khai sáng kiến cung cấp tài chính cho doanh nhân nữ WeFi.
Nhằm tăng cường hỗ trợ các doanh nhân nữ ở các nước đang phát triển.
Kết thúc 2 ngày thảo luận, hội nghị đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo G20, trong đó khẳng định tiếp tục hợp tác, phối hợp trong các vấn đề kinh tế toàn cầu.